Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi tin tức 16 giờ.
Thưa quý vị, Lâm Đồng hiện đang đề nghị Vietnam Airlines nghiên cứu tăng tuần suất các chuyến bay đi và đến từ sân bay Liên Khương, Nội Bài, Liên Khương, Tân Sơn Nhất để phục vụ tốt hơn nhu cầu đi lại của người dân và du khách.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đề xuất Vietnam Airlines phục hồi các đường bay trước đây từ Liên Khương đi các địa phương như Đà Nẵng, Cần Thơ, Huế, Vinh, Phú Quốc, bên cạnh mở lại các đường bay nội địa đã đóng.
Lâm Đồng đề xuất hãng bay nghiên cứu mở mới, khai thác các đường bay quốc tế từ Liên Khương tới các thị trường trọng điểm, tiềm năng nhằm kích cầu lượng khách du lịch quốc tế như Hàn Quốc, Trung Quốc, Thái Lan hay Malaysia.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng, những năm gần đây, số lượng chuyến bay của Vietnam Airlines đến và đi từ cảng hàng không sân bay Liên Khương giảm, chưa đáp ứng được nhu cầu đi lại của người dân và du khách.
Tại thời điểm hiện nay, chỉ còn hai đường bay nội địa là Đà Lạt Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Lạt Hà Nội.
Ngày 16 tháng 5, Hội chợ sách quốc tế Saint Petersburg lần thứ 19 đã khai mạc tại quảng trường Cung điện tại thành phố Saint Petersburg, Liên bang Nga.
Báo Nhân dân lần đầu tiên tham dự sự kiện với gian trưng bày sách, báo nổi bật, để lại nhiều dấu ấn.
Hội chợ sách quốc tế Saint Petersburg lần thứ 19 gồm hơn 250 gian trưng bày sách của Nga và quốc tế.
Gian trưng bày của báo Nhân dân lần đầu tiên tham gia hội chợ được bố trí ngay cổng chính, vị trí trang trọng nhất của hội chợ sách.
Rất vui mừng khi tờ báo của Đảng Cộng sản Việt Nam tham dự hội chợ sách năm nay và gian trưng bày của các bạn cũng rất ấn tượng.
Chúng tôi cũng rất vui vì Việt Nam ngày nay là một nước phát triển nhanh chóng, luôn kiên định các nguyên tắc xã hội chủ nghĩa của mình.
Và cá nhân tôi rất vui khi thấy cơ búa liềm ở đây.
Tôi nghĩ thì cái việc mà dịch sang các tác phẩm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sang tiếng Nga là việc làm hết sức là quan trọng và có ý nghĩa.
Và điều đó thì giúp cho nhân dân Nga hiểu.
Hơn, được hiểu hơn về đường lối chính sách của Việt Nam cũng như là giúp nhân dân hai nước cùng xích lại gần nhau hơn và hiểu rõ hơn.
Cũng như là trao đổi về những cái đường lối và chủ trương và chính sách của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Góp phần tăng cường mối quan hệ hữu nghị và bền chặt giữa nhân dân Việt Nam và Liên bang Nga.
Sách tại gian trưng bày của báo Nhân dân được bố trí theo các khối chuyên đề gồm các tác phẩm về Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội.
Nghĩa, những tác phẩm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng loạt sách viết về chiến thắng Điện Biên Phủ, Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Được rất nhiều độc giả là những người Nga yêu quý, cảm tình với Việt Nam quan tâm tìm hiểu.
Hội chợ sách quốc tế Saint Petersburg diễn ra đến hết ngày 19 tháng 5.
Sau hơn nửa năm kiên trì vận động kết hợp xử phạt nghiêm, các cơ quan chức năng ở thành phố Huế đã chặn đứng nạn học sinh chưa có bằng lái.
Nhưng vẫn sử dụng xe mô tô trên 50 cc để đến trường.
Việc này không chỉ nêu cao tinh thần thượng tôn pháp luật mà còn góp phần làm giảm nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
công an phương có về làm việc thì bãi xe là chấp hành rất là đúng nội quý của công an giao thông là không dự xe trên một trăm linh phân khối
Công an phường có về làm việc thì bãi xe là chấp hành rất là đúng nội quy của công an giao thông, là không giữ xe trên 100 phân khối. Phường đã chỉ đạo công an phường tiến hành kiểm tra rà soát đối với các cơ sở trông giữ xe.
Bên cạnh đó là đã cho cam đoan cam kết đối với các cơ sở xung quanh hai trường và thực hiện nghiêm túc công tác là vừa tuyên truyền vừa cắm bảng.
Là gọi là niêm yết là không cho giữ xe trên 50 phân khối.
Song song với nỗ lực của các địa phương, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Huế cũng đã tăng cường các biện pháp tuần tra.
Răn đe, xử phạt người sử dụng lẫn người cho mượn phương tiện mô tô trên 50 phân khối. Cái tình trạng học sinh mà vi phạm điều khiển phương tiện tham gia.